Trận lũ lịch sử quét qua huyện Mường La, tỉnh Sơn La đầu tháng 8 đã gây ra những hậu quả vô cùng nặng nề.
Để có những đánh giá kịp thời và chính xác về mức độ ảnh hưởng cũng như có các biện pháp khắc phục.
Sớm ổn định cuộc sống tại các khu vực tái định cư.
Ngày 17 tháng 8, đoàn công tác của Bộ Xây dựng đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Sơn La.
Sau quá trình nắm bắt thực địa, nghiên cứu sơ lược, đoàn công tác của Bộ Xây dựng đã có những đánh giá chuyên môn ban đầu hết sức hữu ích.
Theo đó, việc đầu tiên cần xác định đó là đặc điểm lũ ống, lũ quét ở vùng núi phía Bắc.
Khác rất nhiều đặc điểm lũ ở các vùng khác như miền Trung và đồng bằng sông Cửu Long.
Lũ ống lũ quét ở vùng núi Tây Bắc có sức tàn phá rất lớn về lưu tốc, lưu lượng, lưu vực.
Và đặc biệt cuốn theo các hạt vật chất như các tảng đá lớn từ 7 đến 8 mét khối, nặng tầm 15 tấn, phá hủy mọi nhà cửa và công trình.
Do đó, một nguyên tắc cơ bản là xây dựng các công trình nhà và công trình công cộng.
Ra khỏi vùng ảnh hưởng của lũ ống và lũ quét.
Để xác định được là vị trí xây dựng, địa điểm xây dựng, rồi là khu vực xây dựng đô thị.
Thì chúng ta phải xác định được cụ thể cái vùng ảnh hưởng của lũ ống và lũ quét.
Từ khâu là quy hoạch đô thị, xác định vị trí, cho tới là xác định các vị trí xây dựng.
Điểm dân cư nông thôn, thế rồi các trung tâm thôn bản là chúng ta phải xây dựng các cái vị trí xây dựng.
Ngoài vùng ảnh hưởng của lũ ống và lũ quét. Thì đấy là cái nguyên tắc cơ bản.
Mà có thể đảm bảo được an toàn xây dựng công trình nhà ở.
Đây là trận lũ theo nhiều người ghi nhận là chưa từng có trong lịch sử tại huyện Mường La và tỉnh Sơn La.
Như vậy, tần suất lũ và khả năng xảy ra có thể khác xa so với những dự báo trong các quy chuẩn.
Từ đó chúng ta cần phải xây dựng vùng ảnh hưởng của lũ ống, lũ quét và ngập lụt khác trước.
Đồng thời trong bối cảnh Mường La đang tìm kiếm các khu vực tái định cư cho người dân.
Trong vùng bị ảnh hưởng của lũ thì việc hết sức quan trọng của chính quyền địa phương cần làm.
Là triển khai bản đồ chi tiết cảnh báo lũ ống, lũ quét từ những vùng cảnh báo bản đồ chung.
Tới cụ thể từng thôn, bản, tới các vị trí trung tâm, đô thị, qua đó xác định được địa giới xây dựng sau này.
Tất cả với cái điều kiện có thể, những cái nhà mà đã hỏng ấy thì xây dựng lại thì không xây ở gần mực nước.
Mà phải cao hơn cái mực nước lũ.
Hàng năm của khu vực đó, thậm chí là mực nước lũ cao nhất trong cái khu vực đó.
Đấy là cái tránh đầu tiên mà dễ tránh nhất.
Thế còn những cái nhà mà trong khu vực tỉnh ta đây mà chưa bị lũ quét.
Nhưng ở gần mực nước thì cũng phải có kế hoạch dời lên cao.
Khi ta quy hoạch cái chỗ ở thì ta cũng phải lưu ý đến tránh cái trường hợp trượt từ trên cao.
Thế thì khu vực như ở ta đây chẳng hạn thì núi này là núi đá vôi.
Núi đá vôi thì không dễ phong hóa và không dễ trượt.
Cho nên là khi đá vôi mà đá gốc mà lộ ra rồi thì yên tâm không trượt.
Bên cạnh việc xác định các vùng bị ảnh hưởng.
Cũng như đưa ra các ý kiến tham khảo về việc quy hoạch đô thị.
Cũng như tìm kiếm các địa điểm an toàn di rời người dân tới sinh sống.
Các chuyên gia trong đoàn công tác của Bộ Xây dựng.
Cũng đưa ra nhiều ý kiến chuyên môn về công tác cảnh báo lũ.
Một trong những cái biện pháp nó cũng tương đối đơn giản.
Mà phù hợp với cả những cái khu vực nông thôn miền núi như thế này.
Thì đấy là.
Các cán bộ địa phương thì cố gắng phải dựa vào những ngưỡng lượng mưa.
Ví dụ như chúng ta có cảm nhận lượng mưa vượt quá với mức độ nào đó.
Thì bắt đầu thông tin cảnh báo đến người dân.
Để cho người dân có cái phương án di chuyển lên những vùng cao hơn.
Để tránh những tình trạng lũ quét.
Vì rằng là.
Như các bạn biết rằng là với cái địa chất, với cả địa hình và tảng phủ.
Thì cái mức độ thay đổi nó không nhiều.
Tuy nhiên thì cái lượng mưa thì nó sẽ là một cái yếu tố nó là.
Nó sẽ biến đổi và cái đấy nó sẽ ảnh hưởng.
Và đấy là một cái yếu tố ảnh hưởng quan trọng, rất là quan trọng đến cái tình hình lũ quét.
Kinh nghiệm cảnh báo dùng những phương thức rất là đơn giản.
Như đo lượng nước mưa, lượng nước mưa mà đến 125 mm, 150 mm.
Qua đó thì dùng cái hệ thống loa để cảnh báo, sơ tán tập hợp.
Thông báo cho người dân di chuyển những cái nơi cao hơn, an toàn hơn.
Thì cái việc đó là trước mắt là giảm thiểu cái thiệt hại.
Về người.
Sau quá trình khảo sát và đánh giá thực tế thiệt hại cũng như tình hình xây dựng nhà ở.
Và các công trình công cộng của huyện Mường La, Bộ Xây dựng đã giao cho Viện Quy hoạch Đô thị.
Cùng các chuyên gia của bộ phối hợp cùng địa phương trong vòng nửa tháng lên phương án.
Quy hoạch tổng thể đô thị thị trấn Ít Ong, đánh giá 6 điểm tái định cư của huyện Mường La.
Bảo đảm vị trí an toàn ngoài vùng lũ, cũng như thuận lợi cho giao thông và an sinh xã hội.